Dịch Covid-19 kéo dài ảnh hưởng đến tiến độ của nhiều công trình, dự án trọng điểm tại tỉnh Quảng Ngãi.
Nhiều dự án lớn trong giai đoạn hoàn thiện nên cần lực lượng lao động lớn.
Tuy nhiên, trong giai đoạn cao điểm tiếp tục phòng chống dịch, tỉnh Quảng Ngãi triển khai nhiều biện pháp cấp bách.
Vừa phòng chống dịch lại vừa có thể đảm bảo được tiến độ công trình trọng điểm trước mùa mưa.
Tại công trình cầu Cửa Đại bắc qua sông Trà Khúc, hàng ngày trước khi vào công trường.
Tất cả công nhân đều phải tuân thủ quy trình kiểm tra và khai báo y tế.
Các quy trình vẫn được giám sát chặt chẽ cho hơn 200 công nhân để phát hiện bất thường tình trạng sức khỏe của người lao động. Hạn chế tối đa các cái việc đi lại của anh em ở trong công trường.
Có những người mà người ta từ nơi khác đến ấy thì mình vẫn thực hiện đúng là cách ly đủ 14 ngày, sau đó là mới kiểm kiểm tra lại thân thân nhiệt cũng như là các cái chỉ số kiểm tra Covid trước khi mà cho vào công trường làm việc. Quảng Ngãi hiện có 5 công trình trọng điểm với tổng mức đầu tư từ 1.000 đến 2.300 tỷ đồng.
Hiện nhiều công trình đang trong giai đoạn hoàn thiện tổng thể, hoàn thiện từng phần để bảo đảm an toàn tiến độ trước mùa mưa lũ.
Ngành chức năng đưa ra những biện pháp kiểm soát y tế, đồng thời tăng ca, tiếp nhận lao động từ các vùng an toàn để thi công công trình.
Chúng tôi cũng cố gắng làm sao đến 31 tháng 8 theo kế hoạch tiến độ chúng tôi đề ra là phải kết thúc cái phần thi công của năm thứ nhất.
Cho nên là đối với tiến độ của đập dâng thì hiện nay là rất căng thẳng.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong giai đoạn cao điểm, tỉnh Quảng Ngãi tăng cường trang bị bảo hộ cho người lao động trên công trường.
Theo dõi công tác phòng chống dịch và có biện pháp thi công hợp lý để bảo đảm được tiến độ cho các dự án.